Ông Trần Minh Vượng nộp hồ sơ đề nghị cấp giấy phép xây dựng nhà ở tại thị trấn Bồng Sơn, huyện Hoài Sơn, tỉnh Bình Định.
Sau đó ông Vượng nhận được trả lời vị trí đất của ông được quy hoạch là đất trung tâm công cộng, do đó chỉ được cấp giấy phép xây dựng có thời hạn.
Ông Vượng hỏi trường hợp của ông là vị trí đất nằm trong quy hoạch chung, vậy ông có được cấp giấy phép xây dựng chính không?
Sở Xây dựng tỉnh Bình Định trả lời vấn đề này như sau.
Quy định cấp phép xây dựng có thời hạn được thực hiện theo Điều 94, điều kiện cấp giấy phép xây dựng có thời hạn của Luật Xây dựng năm 2014 và hướng dẫn số 06 ngày 10 tháng 5 năm 2016 của Sở Xây dựng tỉnh Bình Định.
Căn cứ quy định nêu trên, ông Vượng cần tìm hiểu tại phòng quản lý đô thị Hoài Nhơn, khu vực mà ông dự kiến xin phép xây dựng đã có quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết nào chưa.
Nếu chưa có quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết được duyệt thì ông được phép xin phép xây dựng nhà ở bình thường.
Nếu đã có hai loại quy hoạch trên được duyệt thì ông phải xin phép xây dựng nhà ở có thời hạn.
Trường hợp chỉ mới quy hoạch chung thì nhà ở của ông được cấp phép xây dựng bình thường, không phải cấp phép xây dựng nhà ở có thời hạn.
Tuy nhiên, nếu địa phương có kế hoạch quy hoạch ngay quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết dự án tại khu vực có nhà ở của ông.
Ông nên cân nhắc đầu tư nhà ở quy mô vừa phải, đủ để ở để tránh thiệt hại cho gia đình và ngân sách nhà nước đền bù sau này.
Ông Trương Đăng Khoa có thửa đất khoảng 1.500 m hai bị thu hồi làm dự án tại tỉnh Quảng Ngãi.
Thửa đất này do ông Khoa tự khai hoang sản xuất nông nghiệp từ năm 1980 đến nay, sử dụng ổn định, có bờ thủa, không ai tranh chấp.
Chưa có giấy chứng nhận đăng ký quyền sử dụng đất.
Vậy trường hợp của gia đình ông Khoa có được bồi thường theo giá đất nông nghiệp hay không?
Bộ Tài nguyên và Môi trường trả lời vấn đề này như sau.
Tại khoản 1 điều 75 của Luật Đất đai năm 2013 có quy định hộ gia đình.
Cá nhân đang sử dụng đất không phải là đất thuê trả tiền thuê đất hàng năm.
Có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hoặc có đủ điều kiện để được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Theo quy định của luật đất đai mà chưa được cấp, trừ trường hợp quy định tại khoản 2 điều 77 của luật đất đai.
Thì được bồi thường về đất khi nhà nước thu hồi đất.
Do đó, trường hợp hộ gia đình ông không có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hoặc không có một trong các loại giấy tờ về quyền sử dụng đất theo quy định.
Thì khi nhà nước thu hồi đất được bồi thường về đất theo quy định tại điều 13 của Nghị định số 47 năm hai nghìn mười.
Việc xác định loại đất để bồi thường thực hiện theo quy định tại điều 11 của Luật Đất đai.
Và điều 3 Nghị định số 43 năm 2014 được sửa đổi bổ sung tại khoản 1 điều 2 của Nghị định số 01 năm 2017 của Chính phủ.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được nhiều đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình.
Từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan đơn vị, các tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình. Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục hộp thư truyền hình nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộpthưtruyềnhinhbáonhân dân.
A gmail com và bạn đọc ng@nhandan org vn.
Thưa quý vị và các bạn, trào lưu đào tiền ảo kiếm tiền thông qua phương thức đào tiền ảo trở nên bùng phát trong thời gian qua.
Chính trong xu thế này, nhiều kẻ xấu đã lợi dụng để cài virus vào các máy tính đào tiền ảo đó. Virus này phát tán qua dịch vụ quảng cáo trực tuyến.
Và qua lỗ hổng phần mềm với mục đích chiếm quyền điều khiển máy tính của nạn nhân để đào tiền ảo.
Theo báo cáo của công ty an ninh mạng Bkav, đã có hơn 139.000 máy.
Tính tại Việt Nam bị nhiễm virus đào tiền ảo mới. Một dịch vụ quảng cáo trực tuyến có tên adf.li cho phép rút gọn đường link khi chia sẻ trên mạng xã hội hay YouTube.
Tuy nhiên, khi bấm vào các link rút gọn này, người sử dụng sẽ phải nhìn thấy một trang quảng cáo trước khi đến nội dung đích.
Lợi dụng điều đó, hacker đã chèn mã độc vào các trang quảng cáo để lây nhiễm virus xuống máy tính người sử dụng.
Khi mà virus nó đã chiếm được quyền điều khiển máy tính của nạn nhân thì lúc này thì hacker có thể truy cập từ xa.
Và điều khiển máy tính của nạn nhân. Do đó thì hacker có thể sử dụng cái máy tính của nạn nhân để khai thác sang các máy tính khác trong cùng hệ thống mạng.
Và điều này thì rất là nguy hiểm, bởi vì nếu tấn công từ một cái máy tính ở trong mạng thì thường là ít được đề phòng hơn là tấn công từ bên ngoài mạng internet.
Bitcoin ở trong người dùng Việt Nam nó đang rất là lớn. Điển hình là mình thấy là những cái sàn giao dịch có tiếng Việt ở Việt Nam thì nó giao dịch hoặc cái lượng giao dịch hàng ngày rất là lớn.
Và kể cả những cái sàn trên thế giới thì cái lượng người dùng Việt Nam truy cập vào đó hàng ngày.
Vẫn chiếm một tỷ lệ rất là lớn.
Hiện tại hacker còn lợi dụng lỗ hổng SMB để phát tán virus trên diện rộng.
Đây là lỗ hổng đã từng bị khai thác bởi mã độc WannaCry, lây nhiễm hơn 300.000 máy tính chỉ trong vài giờ trong năm ngoái.
Một bản báo cáo khác của tập đoàn Symantec, một trong những tập đoàn hàng đầu về an ninh mạng, cho thấy lượng mã độc nhắm vào các loại tiền mã hóa hay tiền điện tử tấn công vào cả hộ gia đình và các công ty đã tăng gấp 10 lần.
Người ta gọi đây là trộm thời kỹ thuật số.
Đang sử dụng cả phần mềm chuyên dụng tấn công các website hay gửi email lừa đảo nhằm tấn công người dùng.
Những lượt tấn công này nhằm giành quyền kiểm soát, sau đó lén cài phần mềm đào tiền điện tử trên các thiết bị như máy tính, điện thoại hay thậm chí cả bộ định tuyến router của người dùng.
Vấn đề ở đây là những tin tặc này sẽ biến máy tính của nạn nhân trở thành thiết bị đào tiền điện tử và kiếm tiền, thay vì tự mua máy tính để đào tiền ảo.
Và như vậy, bạn đã bị trục lợi mà không hề hay biết.
Máy tính của bạn có thể bị chậm vì hoạt động ẩn này và bạn phải trả tiền điện cho chúng.
Giám đốc an ninh của Symantec cũng cho biết cách đơn giản nhất để ngăn chặn khả năng trở thành một nạn nhân là cập nhật bộ định tuyến nhà của bạn bằng phần mềm mới nhất và đảm bảo thay đổi mật khẩu mặc định của nhà sản xuất.
Hơn 40% các cuộc tấn công này đều chống lại các bộ định tuyến tại gia đình.
Vì vậy, điều quan trọng là router gia đình của bạn phải được bảo vệ.
Nó giống như cánh cổng vào nhà của bạn vậy, và nó đang bảo vệ tất cả các thiết bị phía sau router đó, ví dụ như laptop hay smartphone.
Nếu router bị nhiễm mã độc thì rất có thể bạn sẽ gặp rất nhiều rắc rối.
Người dùng cá nhân và các hộ gia đình là mục tiêu chính của những vụ tấn công mạng.
Các công ty và tập đoàn lớn với những thiết bị mạnh có tốc độ xử lý cao rất có thể sẽ trở thành mục tiêu tiếp theo của tội phạm mạng.
Tin tặc tấn công ngày càng tấn công có chủ đích hơn, có mục đích khác, mục đích lớn hơn ngoài mục đích kinh tế, có thể đến mục đích về mặt chính trị.
Và cái phần mà hiểm họa thì có thể là sẽ lớn hơn, có thể đến những mức thảm họa.
Ví dụ như là tấn công, chúng ta biết như là tấn công vào các cái hệ thống thông tin quan trọng của quốc gia, như là tấn công vào hệ thống sân bay, các hệ thống viễn thông và những cái hệ thống điện lực và những hệ thống thông tin quan trọng khác.
Theo thống kê, Việt Nam có tới hơn một nửa số máy tính tồn tại những lỗ hổng dạng này.
Cùng với đó, nguồn lợi hấp dẫn từ tiền ảo mang lại là động cơ phát tán virus của hacker.
Tình trạng này sẽ còn tiếp diễn trong thời gian tới với cường độ ngày càng cao.
Vì thế các chuyên gia khuyên cáo người dùng cần cập nhật ngay bản vá mới nhất cho hệ điều hành và cài thường trực phần mềm diệt virus có tích hợp tường lửa cá nhân trên máy tính để được bảo vệ tự động.
Mới đây, mạng xã hội lớn nhất thế giới là Facebook đã để lộ 50 triệu tài khoản người dùng và chưa xác minh được nguyên nhân.
Nhân dịp này, các chuyên gia bảo mật của Việt Nam cho biết người sử dụng Facebook tại Việt Nam hiện vẫn đang chủ quan và chưa thực sự quan tâm đến những biện pháp bảo vệ thông tin cá nhân của mình, đặc biệt là những thông tin riêng tư trên mạng xã hội.
Trong khi đó, Việt Nam lại đang đứng thứ 7 trong 10 quốc gia có người dùng Facebook đông nhất thế giới.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, thái độ thờ ơ trước việc bảo mật thông tin cá nhân của người dùng Việt Nam là một kẽ hở để kẻ xấu lợi dụng.
Bởi hiện nay, nhiều mạng xã hội đang có chính sách cho các nhà phát triển tạo các ứng dụng và những ứng dụng này có thể lấy được những thông tin cá nhân của người sử dụng như tên tuổi, số điện thoại, địa chỉ email. Thì với mỗi người nên rà soát lại cái Facebook của mình để xem là mình đang đăng like hay là đang sử.
Cũng theo các chuyên gia, người dùng nên cân nhắc thật kỹ và xác minh mức độ uy tín của nhà cung cấp khi cấp quyền truy cập ứng dụng trên Facebook.
Bất kỳ ai cũng có thể là truy cập và đọc thông tin của chúng ta được.
Thế thì với cái việc đó thì.
Thì những cái kẻ xấu sẽ lợi dụng cái sự tiện lợi cũng như cái sự lan tỏa thông tin trên mạng xã hội Facebook để tiến hành những cái thông tin, những cái hành vi, những cái việc là lừa đảo.
Cục An toàn thông tin cũng sẽ cho ra mắt phiên bản chính thức của cổng không gian mạng.vn.
Thì trên cổng không gian mạng.vn này, Cục An toàn thông tin cũng sẽ cung cấp những cái hướng dẫn, những cái công cụ cũng như là những cái tài liệu liên quan để hướng dẫn người sử dụng.
Những cái kỹ năng để bảo đảm an toàn thông tin của mình khi tham gia vào mạng internet và để người dùng có những cái hỗ trợ tốt hơn để bảo đảm an toàn thông tin của mình.
Việc bảo vệ các thông tin cá nhân của người dùng trên mạng xã hội không chỉ là trách nhiệm của nhà cung cấp ứng dụng mà còn là trách nhiệm của mỗi cá nhân khi tham gia vào các mạng xã hội nói chung.
Quý vị thân mến.
Phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.